Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc FAO thông báo, cơ quan này đang mở rộng các hoạt động tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Nhằm theo dõi và đánh giá các tác động của thiên tai đối với chuỗi cung ứng nông nghiệp và thực phẩm thế giới.
FAO cũng sẽ xác định mức độ thiệt hại của hai quốc gia, từ đó lựa chọn các lĩnh vực ưu tiên hỗ trợ.
Các hoạt động chính của FAO ở cả hai quốc gia sẽ tập trung vào cung cấp đầu vào nông nghiệp như là thức ăn chăn nuôi.
Hạt giống, cây giống, phân bón, nhiên liệu, công cụ, thiết bị, chăm sóc thú y, điều trị và tiêm phòng cho gia súc.
Và hỗ trợ tiền mặt vô điều kiện cho những người nông dân bị ảnh hưởng trong vòng 1 đến 3 tháng.
Để đảm bảo duy trì và phục hồi hoạt động sản xuất lương thực cơ bản.
Trước mắt, theo yêu cầu khẩn cấp từ Syria gửi Liên Hợp Quốc, FAO đề nghị tổ chức đa phương lớn nhất toàn cầu này.
Dành 10 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ 300.000 nông dân Syria nhanh chóng khôi phục hoạt động chăn nuôi cũng như đảm bảo vụ hè.
Trong khi đó, đối với Thổ Nhĩ Kỳ, FAO cũng đã tìm kiếm khoản viện trợ 25 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ cho khoảng 900.000 người nông dân.
Tại 10 tỉnh chịu ảnh hưởng của trận động đất.